7 bánh heroin và 1 kg ma túy đá do ba đối tượng vận chuyển vừa bị Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Pa Thơm phát hiện bắt giữ vào sáng nay.
Khoảng 5 giờ sáng nay, tổ công tác phát hiện ba đối tượng đi bộ trên lối mòn cách đường biên giới về phía Lào khoảng 250 mét có biểu hiện nghi vấn nên đã bao vây truy bắt.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy, một đối tượng đã dùng dao chống trả quyết liệt nhưng đã bị trinh sát khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 7 bánh heroin trọng lượng khoảng 2,5 kg, một gói ma túy đá có trọng lượng 1 kg, một súng tự chế, một dao nhọn và 3 điện thoại di động.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận là Quảng Văn Dương, Cà Văn Tướng và Cà Văn Tiến, cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên do Cà Văn Tướng mua của đối tượng không rõ danh tính bên Lào với giá 70 triệu đồng một bánh heroin, 100 triệu đồng một kg ma túy đá, với mục đích mang về để bán lẻ kiếm lời.